Tại Nghệ An, trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ, đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Bí thư Tỉnh ủy đã có mặt tại các địa phương bị thiệt hại để kiểm tra, chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả nhằm bảo đảm cuộc sống cho người dân.
Tại huyện Diễn Châu, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã đến kiểm tra việc tiêu úng nội đồng của hệ thống cống ngăn mặn, giữ ngọt Diễn Thành và cánh đồng sản xuất lạc hè thu của xã Diễn Lộc.
Qua kiểm tra thực tế, lãnh đạo tỉnh yêu cầu huyện Diễn Châu tập trung cho việc tiêu úng nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về kinh tế mùa vụ cho nhân dân.
Tiếp đó, lãnh đạo tỉnh đã đến kiểm tra tại huyện Hưng Nguyên. Đây là huyện chịu thiệt hại nặng nhất do đợt mưa lũ gây ra trong các ngày từ 13 đến 15 tháng 10 vừa qua.
Theo thống kê sơ bộ, mưa lũ đã gây ngập úng tại 16 xã và thị trấn, nhiều công trình như đường giao thông, trường học, kênh mương thủy lợi bị hư hại và gần 100% diện tích rau màu, ao cá bị ngập sâu trong nước, gây thiệt hại rất lớn về kinh tế cho địa phương.
Những cái hộ nào mà bị ngập thì như vậy là anh em là cứu hộ những cái đối tượng là chính sách là một, nghèo khó khăn là hai.
Đến ngày hôm nay, mặc dù trời đã ngớt mưa nhưng nhiều xã của huyện Hưng Nguyên vẫn còn bị ngập nước.
Một số tuyến đường liên xã còn bị ngập sâu, cắt đứt hoàn toàn việc lưu thông của người dân.